Tiếp tục với một vấn đề sức khỏe đáng chú ý khác, Bộ Y tế đã có hướng dẫn cụ thể cho các trường hợp F0 COVID-19 cách ly và tự chữa trị tại nhà.
Tuy nhiên, mạng xã hội vẫn xuất hiện các bài thuốc và phương pháp điều trị không có căn cứ khoa học.
Nên đội ngũ bác sĩ cũng như lực lượng chức năng liên quan đã lên tiếng bác bỏ cảnh báo người dân.
Trong ngày 27 tháng 7, Đại học Y Dược Tp Hcm bác bỏ phương pháp của một tài khoản mạng xã hội cho rằng có thể tự điều trị COVID-19 tại nhà.
Đại học Y Dược Thành phố khẳng định các loại thuốc liệt kê trong bài viết phải được kê đơn chứ không tự ý dùng.
Đây không phải là trường hợp duy nhất.
Từ khi Bộ Y tế có hướng dẫn cho phép các trường hợp F được tự cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Xuất hiện nhiều video và phương pháp từ các thầy thuốc mạng xã hội hướng dẫn chữa bệnh một cách tràn lan.
Thực tế một bộ phận người dân tin vào những nguồn không xác thực.
Càng yêu cầu các bộ ngành tăng độ phủ của kênh thông tin y tế chính thống.
Ràng là người ta nói người ta nghe mà. Tại vì cái kinh chính thống của mình không phủ được cho người ta thì người ta phải tìm kinh khác.
Mà tìm kênh khác thì người ta tin ai người ta tin người đó thôi.
Còn cái chuyện mà mình kiểm soát Facebook thì mình cũng phải chính thống.
Bên cạnh khuyến cáo về tìm nguồn thông tin chữa trị có kiểm chứng.
Thì trong hơn một tháng qua, Bộ Y tế cảnh báo người dân cần cảnh giác trước những lời mời đăng ký.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín lan truyền trên mạng xã hội, tin nhắn, tờ rơi và các hình thức quảng cáo khác.
Lực lượng công an các địa phương cũng liên tục thông tin đến người dân về thủ đoạn này.
Cũng tuyên truyền nhân dân cảnh giác trong cái việc các thủ đoạn của các loại tội phạm thông tin qua các mạng để lừa đảo nhân dân.
Để chuyển tiền, như là việc là hứa hẹn để chích được cái vaccine Covid để chuyển tài khoản là lừa đảo lấy tiền.
Với những tin giả lan truyền về thiếu hụt thuốc thì hiện tượng tích trữ paracetamol đã diễn ra.
Bệnh viện đã từng tiếp nhận trường hợp bị ngộ độc do lạm dụng thuốc hạ sốt paracetamol để chữa Covid-19.
Do đó, người dân nên cẩn trọng trước các bài thuốc lan truyền không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Trước khi sử dụng bất kỳ loại thuốc nào, cần xin ý kiến bác sĩ, không được tự ý sử dụng.